Nhận được tin báo tại quán nước quen quốc lộ 5A địa phận huyện Văn Lâm đã phát hiện một phụ nữ tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên ngay lập tức đã vào cuộc điều tra và nhanh chóng bắt giữ được hung thủ gây ra vụ án.
Đối tượng gây án được xác định là Nông Văn Nhàn, 33 tuổi, là đối tượng nghiện ma túy.
Nhàn bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Nhàn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào tối ngày 10 tháng 6, Nhàn đã lẻn vào quán nước ven đường của nạn nhân tên Nguyễn Thị Nga, 43 tuổi.
Tại đây, Nhàn giả vờ mua nước rồi lợi dụng lúc chị Nga đang lấy tiền thừa trả lại.
Nhàn đã bất ngờ lao đến dùng tay xiết cổ khiến nạn nhân bất động hoàn toàn.
Nhàn đã lấy đi của nạn nhân một điện thoại di động, một đôi khuyên tai bằng kim loại màu vàng và số tiền hơn 2 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ đối với Nhàn về hành vi giết người cướp tài sản.